Để hoàn thành chỉ tiêu tỷ lệ vận chuyển hành khách công cộng đạt 20 đến 25%, trong đó đường sắt đô thị đạt từ 1 đến 3% vào năm 2020, thành phố Hà Nội sẽ tập trung phát triển giao thông công cộng.
Thành phố sẽ đề xuất mở làn đường riêng cho xe buýt trên một số tuyến trục chính đủ điều kiện.
Làn riêng này nằm sát lề đường dành cho xe thô sơ. Tuy có đường riêng nhưng do tuyến đường có nhiều điểm giao cắt với ngõ, phố nhỏ nên hiệu quả chưa cao.